thu giữ năm xe máy là vật chứng hiện công an quận liên triểu đang tích cực truy tìm các đối tượng có liên quan khác
Hiện công an quận Liên Chiểu đang tích cực truy tìm các đối tượng có liên quan khác. Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với bị cáo Đỗ Văn Tài, 25 tuổi.
Trú tại xã Hòa Lễ, huyện Crong Bông, tỉnh Đắk Lắc về tội giết người.
Nạn nhân trong vụ án này là Vũ Văn Khánh, 39 tuổi, trú cùng thôn với Tài.
Theo cáo trạng vào trưa ngày 25 tháng 8 năm 2021.
Tài vào khu vực rừng sản xuất tại tiểu khu 1174, xã Hòa Lễ, huyện Crong Bông để tìm kiếm cây lan rừng.
Thì phát hiện Khánh và Nguyễn Xuân Nam, 33 tuổi, đang dùng cưa lốc để xẻ một cây gỗ đã bị cưa hạ.
Sau đó Tài dùng điện thoại di động quay lại.
Khánh phát hiện Tài đang quay phim việc làm của mình nên đi đến chửi bới và đấm vào mặt Tài.
Tài nhặt một con dao dựa ở gần đó đuổi theo, chém hai nhát vào đầu và lưng Khánh.
Thế vậy, Nam chạy đến can ngăn, tước lấy đi con dao dựa trên tay Tài.
Sau khi gây án, Tài tiếp tục đi tìm kiếm lan rừng.
Còn Khánh được đưa đến bệnh viện cấp cứu kịp thời nên không ảnh hưởng đến tính mạng.
nhưng tỷ lệ thương tật là 24.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Đỗ Văn Tài 8 năm tù giam về tội giết người.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Ninh Bình vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với 5 đối tượng trên địa bàn về hành vi vi phạm quy định về hoạt động bán đấu giá.
Theo kết quả điều tra, vào tháng 11 năm 2021, công ty hợp danh đấu giá tài sản Tuấn Linh.
Phường Tân Thành, thành phố Ninh Bình tổ chức đấu giá tài sản là quyền sử dụng 74 lô đất.
Trước và trong quá trình tham gia đấu giá 26 lô đất, các đối tượng trên đã tổ chức kêu gọi.
Lôi kéo khoảng 20 người có hồ sơ tham gia đấu giá tại hai khu này để thông đồng dìm giá.
Nhằm tạo điều kiện cho người trong nhóm chung đấu giá với mức giá thấp hơn thực tế.
Gây thiệt hại cho nhà nước.
Tổng số tiền gần 20 tỷ đồng.
Một website giả mạo cổng thông tin điện tử của Bộ Công an http://bocôngan.gov.vn.
Với mục đích lừa đảo nhằm chiếm đoạt tài sản vừa bị Trung tâm Xử lý tin giả Việt Nam VAFC phát hiện.
Theo VAFC, thông qua thủ đoạn mạo danh lực lượng công an đang điều tra các vụ án liên quan đến tham nhũng.
Rửa tiền, ma túy và chủ động liên hệ với một số cá nhân có liên quan để yêu cầu trình diện cơ quan công an.
Đe dọa khởi tố vụ án hình sự hoặc tạm giam để điều tra.
Từ đó các đối tượng đề nghị nạn nhân nếu không muốn bị khởi tố tạm giam thì phải cung cấp thông tin như chứng minh nhân dân.
Căn cước công dân, số điện thoại, số tài khoản ngân hàng, số dư tài khoản để thanh tra tình hình tài chính.
Sau khi có được thông tin, các đối tượng sẽ gửi một mã và đề nghị các nạn nhân đăng nhập vào website giả mạo.
2.0840113vn.org. Nếu không có mã này thì không thể đăng nhập vào trang web giả mạo để mở giao diện giống cổng thông tin điện tử của Bộ Công an.
Sau khi có được thông tin cần thiết, các đối tượng sẽ chiếm quyền kiểm soát tài khoản ngân hàng của bị hại và thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
VAFC khuyến cáo và đề nghị người dân cảnh giác với phương thức thủ đoạn trên để tránh bị lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Lợi dụng nhu cầu của một số người dân muốn theo dõi vị trí, đọc trộm tin nhắn trên các thiết bị cá nhân của người khác.
Phùng Việt Hùng, 31 tuổi, trú tại huyện Thanh Oai, Hà Nội, đã lập ra các website giao bán phần mềm theo dõi để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của người mua.
Đối tượng này vừa bị công an huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An bắt giữ.
Từ năm 2021, nhận thấy một số người dân có nhu cầu theo dõi định vị điện thoại, xem trộm tin nhắn.
Hình ảnh trên điện thoại của người khác.
Hùng đã lập ra hai website để giao bán phần mềm, tài khoản theo dõi.
Hùng đăng quảng cáo website có thể định vị GPS, đọc trộm, nghe lén được toàn bộ tin nhắn, danh bạ, số điện thoại liên lạc.
Thậm chí là toàn bộ nội dung chat, hình ảnh của người khác.
Tôi đánh giá đây là một loại phương thức thủ đoạn tội phạm hoạt động khá mới.
Các đối tượng đã lợi dụng cái tâm lý của một số người dân muốn biết theo dõi.
Bí mật giám sát đời tư của người thân, của bạn bè, của khách hàng.
Và sẵn sàng bỏ rất nhiều tiền để đạt được mục đích của mình.
Trên cơ sở đó thì các đối tượng đã tạo lập các trang web, các kênh thông tin trên mạng xã hội như Zalo, Facebook, YouTube.
Để lừa bán các sản phẩm phần mềm theo dõi giám sát bí mật điện thoại.
Hoặc là giám sát các cuộc gọi đến gọi đi của người khác nhằm lừa đảo tài sản của người dân.
Sau khi các bị hại cung cấp cho em số điện thoại của người muốn theo dõi.
Thì em sẽ lên phần mềm trang web và em sẽ thêm cái số điện thoại vào cái đường link và em sẽ gửi cho bị hại.
Sau đấy bị hại bấm vào đường link đấy thì sẽ hiển thị ra trang cá nhân của người bị hại muốn theo dõi.
Sau đấy bị hại sẽ chuyển tiền cho em.
Để chiếm đoạt tiền, khi khách hàng đồng ý mua.
thì Hùng yêu cầu phải chuyển tiền trước rồi mới cấp tài khoản.
Tuy nhiên thực tế, website và phần mềm Hùng giao bán không thể theo dõi thiết bị cá nhân của người khác.
Sau khi nhận được tiền, Hùng tìm mọi cách trì hoãn, chặn số điện thoại của người mua để chiếm đoạt tài sản.
Mỗi nạn nhân bị Hùng chiếm đoạt số tiền từ 2 đến 10 triệu.
Hiện công an huyện Nghi Lộc đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Cơ quan công an thông báo ai là bị hại của Phùng Việt Hùng.
Thì liên hệ với công an huyện Nghi Lộc để cung cấp thông tin, phối hợp điều tra.
Mua hơn 8 kg ma túy từ nước ngoài về Việt Nam.
Để tiêu thụ, đối tượng Lê Mạnh Dần sinh năm 1985, quê tỉnh Nghệ An.
Vừa bị công an tỉnh Bình Dương bắt giữ để điều tra làm rõ về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó vào ngày 20 tháng 5, lực lượng công an bắt quả tang đối tượng Lê Mạnh Dần.
Đang tàng trữ trái phép số lượng lớn ma túy tổng hợp dạng thuốc lắc.
Được ngụy trang trong các hộp bánh kẹo, mỹ phẩm gửi từ nước ngoài về Việt Nam.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng tại thành phố Dĩ An.
Lực lượng chức năng đã thu giữ 23.200 viên thuốc lắc có tổng trọng lượng hơn 8,13 kg.
Trong khi đó, hàng chục điểm bán lẻ ma túy phức tạp cũng vừa bị công an huyện Diễn Châu.
Tỉnh Nghệ An triệt xóa, bắt giữ nhiều đối tượng.
Cùng số lượng lớn tăng vật gồm ma túy và vũ khí các loại.
Ngày 1 tháng 6, công an huyện Diễn Châu đã huy động các lực lượng áp dụng nhiều biện pháp nghiệp vụ.
Phá thành công chuyên án, bắt giữ đồng loạt 14 đối tượng.
Thu giữ gần 4.200 viên ma túy.
Tổng hợp và 25,2 gram heroin, một khẩu súng quân dụng cùng 13 viên đạn và nhiều vũ khí tăng vật khác.
Qua đó triệt xóa thành công một điểm phức tạp và 11 điểm bán lẻ ma túy trên địa bàn.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận thường xuyên mua ma túy từ các khu vực biên giới.
Rồi vận chuyển về địa bàn phân phối lại cho con nghiện.
Hiện vụ việc đang được lực lượng chức năng tiếp tục điều tra, xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Một nhóm đối tượng móc túi chuyên nghiệp từ thành phố Hồ Chí Minh ra Đà Nẵng.
Hoạt động với thủ đoạn là lợi dụng sơ hở của du khách tham gia các sự kiện lễ hội đông người.
Để trà trộn móc túi trộm cắp tài sản.
Chỉ sau một thời gian ngắn vào cuộc điều tra, lực lượng công an đã triệt xóa được ổ nhóm trên.
Sự kiện lễ hội Revive Water Run được tổ chức tại khu vực công viên Biển Đông.
Đường Võ Nguyên Giáp vào ngày 28 tháng 5 vừa qua đã xảy ra hàng loạt vụ móc túi.
Lấy đi nhiều điện thoại di động có giá trị của du khách và người dân tham gia sự kiện.
Xác định tính chất nghiêm trọng của vụ việc, ảnh hưởng lớn đến môi trường du lịch của thành phố.
Lãnh đạo công an quận Sơn Trà đã phối hợp với công an phường Phước Mỹ vào cuộc điều tra.
Qua công tác sàng lọc thì nổi lên một nhóm đối tượng gồm có hai nam và ba nữ.
Nói giọng Thành phố Hồ Chí Minh, lưu trú tại khách sạn Biển Vàng, đường Phạm Văn Đồng.
Nhận định của ban chỉ huy đội và lãnh đạo công an quận.
Cho các trinh sát theo dõi những đối tượng này mật phục.
Vào cuộc điều tra, các trinh sát đã nắm được quy luật giờ giấc đi lại của nhóm đối tượng.
Đến chiều ngày 29 tháng 5, các đối tượng này tiến hành trả phòng để rời khách sạn.
Tình huống này cũng đã nằm trong dự kiến của các trinh sát.
Sau khi mà nhóm đối tượng nó lên taxi rời đi khỏi khách sạn Biển Vàng.
Thì di chuyển đến địa điểm đã được đóng lỏng của lực lượng cảnh sát hình sự Sơn Trà. Đó là.
Nhà ga. Tại bến nhà ga thì.
Phối hợp với lại các lực lượng khác sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Được lệnh của ban chỉ huy đội cũng như lãnh đạo công an quận Sơn Trà.
Thì cho bí mật mời những đối tượng này ngay tại chỗ để kiểm tra.
Sau khi mà kiểm tra tư trang và đồ dụng cá nhân của các đối tượng.
Thì phát hiện là trong túi xách của một đối tượng nữ chứa đựng tổng cộng là 21 cái điện thoại.
Danh tính của nhóm móc túi chuyên nghiệp đến từ thành phố Hồ Chí Minh.
Đã được làm rõ, bao gồm Nguyễn Văn Quý, 19 tuổi, Trương Thị Thảo, 20 tuổi.
Nguyễn Thị Ngọc Giàu, 26 tuổi, Nguyễn Ngọc Đăng Kiên, 19 tuổi.
Cùng chú tại tp hcm, Nguyễn Thị Duy Diệp, 23 tuổi.
Tạm trú tại thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Với thủ đoạn lợi dụng những nơi tổ chức các sự kiện tập trung đông người.
Để trà trộn, gian cảnh móc túi, các đối tượng đã thực hiện chót lọt ở nhiều địa phương.
Tại thành phố Đà Nẵng, chỉ trong thời gian ngắn, năm đối tượng đã thực hiện chót lọt 20 vụ móc túi.
Lấy đi 21 chiếc điện thoại di động đắt tiền của người dân và du khách. Có ở Đà Nẵng có lễ hội Revive, tôi có hành vi trộm cắp tài sản của khách, của du khách. Túi ai sơ hở thì móc, còn không thì đeo trước cổ.
Khi người dân đến những chỗ đông người, tham gia các lễ hội, chợ đêm, vui chơi.
Thì đề nghị nâng cao cảnh giác, tự bảo vệ tài sản của mình.
Không để các đối tượng lợi dụng những sơ hở thiếu sót trong bảo vệ tài sản.
Để mà bị móc túi, rạch túi.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Sơn Trà đang tạm giữ hình sự nhóm móc túi này.
Để tiếp tục điều tra mở rộng và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.